Đêm kẻ xấu lẻn vào phá kết sắt, khi bị bảo vệ phát hiện nên đã ra tay giết người. Bị chủ nhà phát hiện khi đang cùng đồng bọn cưa trộm cây, Nguyễn Hữu Nghĩa đã dùng dao chém chủ vườn để tẩu thoát khiến chủ vườn tử vong.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hữu Nghĩa 18 năm tù về tội giết người và trộm cắp tài sản.
Phạm Phương Tuấn, Phạm Minh Châu cùng mức án là 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, khi biết trong dãy của anh Trần Đức Lợi trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng có một cây mít có hai nhánh lớn, cho nên khoảng giữa tháng 11 năm 2018, Nghĩa đã rủ Tuấn và Châu đi cưa trộm một nhánh cây lấy gỗ đem về bán.
Vào khoảng 18 h ngày 29 tháng 11 năm 2018, cả ba tiếp tục vào dãy của anh Lợi để cưa trộm nhánh cây mít còn lại và bị anh Lợi phát hiện.
Khi bị phát hiện, Nghĩa bỏ chạy nhưng bị anh Lợi cầm dao dựa chém trúng khuỷu tay trái.
Nghĩa cầm dao lao tới chém vào cổ anh Lợi khiến anh Lợi bất tỉnh và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Mua bán người dưới 16 tuổi, bốn bị cáo là Hầu Văn Tiến, Lầu Văn Bài, Hoàng Văn Thành cùng chú tại xã Đa Thông, huyện Thông Nông và Dương Văn Ca chú tại xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào tháng 10 năm 2018, sau khi làm quen với cô gái tên Giàng, Tiến cùng ba đối tượng còn lại đã bàn nhau đưa Giàng sang Trung Quốc để bán.
Cuối tháng 11 năm 2018, các đối tượng được một người dẫn đường đưa sang Trung Quốc bán giàng cho hai vợ chồng người Trung Quốc.
Sau khi biết bị lừa bán sang Trung Quốc, Giàng đã trốn được về Việt Nam và đến công an huyện Bảo Lâm trình báo sự việc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hầu Văn Tiến 10 năm tù giam, Lầu Văn Bài 15 năm tù giam, Hoàng Văn Thành 14 năm tù giam và Dương Văn Ca cùng 14 năm tù giam.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn.
Qua khu vực Đức Thiện, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khi chiếc xe bồn chở xăng đã đâm chiếc xe máy lưu thông cùng chiều khiến một người nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, tài xế Nguyễn Ngọc Vinh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, điều khiển xe bồn chở xăng lưu thông trên đường quốc lộ 14. Khi đến khu Đức Thiện, thị trấn Đức Phong thì đã bất ngờ.
Đâm vào anh Phạm Văn Thọ, ngụ tại huyện Bù Đăng đang điều khiển xe máy đi cùng chiều phía trước.
Khi anh này đột ngột lấn sang phần đường dành cho xe ô tô, khiến cho tài xế xe bồn đã không xử lý kịp thời và đâm vào xe máy của anh Thọ.
Cú đâm quá mạnh khiến người đàn ông và xe máy văng sang một bên, lao thẳng xuống mương thoát nước.
Anh Thọ bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, chiếc xe máy bị hư hỏng nặng.
Thông tin này đã kết thúc phần điểm tin lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.